các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Giao thông phối hợp với trinh sát hình sự cho dừng lại. Đối tượng Nguyễn Văn Hải, nghi phạm có liên quan đến vụ giết người, đã bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn trên xe khách giường nằm này.
Tại cơ quan điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa, trước những tài liệu chứng cứ của cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Nguyễn Văn Hải đã phải cúi đầu khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Khoảng 20 giờ ngày 31 tháng 5 năm 2014, Nguyễn Văn Hải đến nhà anh Thưởng.
Way Alpha biển kiểm soát 36B3 73229 kèm theo đăng ký xe mang tên Nguyễn Văn Hải, lấy số tiền 10 triệu đồng để đi đánh bạc tại xã Đông Tiến, huyện Đông Sơn.
Bị thua hết, Hải vay thêm 20 triệu tại sới bạc, tiếp tục đánh và cũng thua hết.
Đêm hôm đó Hải về nhà xong không ngủ được vì tiếc khoản tiền vừa mất lại đang nợ số tiền lớn nên hắn nảy sinh ý định cướp tài sản.
Khoảng 3 giờ 30 ngày 1 tháng 6, Hải xuống bếp lấy một con dao phay giấu vào người, rồi gọi em trai là Nguyễn Văn Hà chở anh đi lấy cái xe.
Gần đến nhà anh Thưởng, Hải yêu cầu em trai quay về rồi gọi điện thoại cho chủ hiệu cầm đồ mở cửa.
Khi gặp nhau, Hải đề nghị được lấy xe về rồi trả tiền sau, nhưng anh Thưởng không đồng ý.
Hai bên lời qua tiếng lại, Hải rút dao chém vào đầu anh Thưởng.
Khi anh Thưởng bỏ chạy vào trong bếp, Hải tiếp tục đuổi theo truy.
hải tiếp tục đuổi theo truy sát
Lúc này vợ anh Thưởng nghe tiếng động từ trong buồng chạy ra, liền bị Hải dùng dao chém liên tiếp vào người đến khi gục xuống.
Trong lúc cố sát hại hai nạn nhân, Hải đã chém một nhát vào ống chân phải của mình.
Giết người xong, Hải lục soát lấy được hai cái điện thoại di động ở trên giường và hơn 2 triệu đồng trong túi quần đang treo trên cây quần áo, đặt tại phòng ngủ của gia đình anh Thưởng.
Thấy chiếc két sắt ở góc phòng, hắn đã dùng dao cậy phá nhưng không được.
Hắn lấy vỏ chăn mỏng lót xuống kéo chiếc két ra ngoài nhằm mang đi nơi khác để đột phá.
Tuy nhiên khi kéo đến phòng khách qua chỗ xác của chị Loan, hắn đuối sức nên bỏ lại.
Trên đường chạy trốn, vì nghĩ rằng cơ quan công an sẽ lần ra đầu mối từ những chiếc điện thoại vừa lấy của nạn nhân, Hải đã dùng đá đập nát chúng.
Nhưng do hoảng loạn.
Y đập nhầm một chiếc điện thoại của mình.
Sau đó Hải ném hai chiếc điện thoại này cùng với đôi dép của mình xuống mương nước.
Sau khi về nhà tắm rửa, hắn kể lại việc mình giết người cho vợ và em trai nghe.
Mặc dù được vợ khuyên nhủ ra đầu thú nhưng Hải không nghe, mà còn nhờ em họ là Nguyễn Tài Hoàng chở đi trốn.
Trong quá trình trốn chạy, do lo sợ bị bắt nên Hải đã lên xe khách quay trở lại.
Với ý đồ chạy trốn qua biên giới. Nhưng khi xe khách chạy đến địa phận huyện Quảng Xương thì bị bắt giữ.
với những loại đối tượng mà nó from the tourel snapsờ của bọn chúng ta
Loại đối tượng mà nó.
Lôi kéo vào cái con đường cờ bạc, ví dụ như là cờ bạc mạng, ví dụ như là ở các cái sới bạc.
Thì những cái đó là rất dễ đưa những người dân lương thiện đến cái con đường phạm tội.
Ngay sau khi đối tượng Nguyễn Văn Hải bị bắt giữ, ban chuyên án đã tổ chức sơ kết, trao thưởng cho các đơn vị tham gia phá án.
Đồng thời hoàn tất hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát đề nghị truy tố đối tượng Nguyễn Văn Hải với tội danh giết người, cướp tài sản.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa cũng đã quyết định trao thưởng nóng cho ban chuyên án về chiến công xuất sắc này.
Thưa quý vị, thưa các đồng chí và các bạn, chỉ trong chưa đầy 24 giờ đồng hồ sau khi vụ án xảy ra.
Với tinh thần quyết tâm cao, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ được hung thủ giết hại vợ chồng chủ tiệm cầm đồ ở xã Đông Anh, huyện Đông Sơn.
Thành công của chuyên án đã đem lại niềm tin của quần chúng nhân dân đối với lực lượng công an.
Trên trận tuyến đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và sau một thời gian củng cố hồ sơ, tài liệu, chứng cứ, ngày 25 tháng 9.
Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử đối tượng Nguyễn Văn Hải và các bị cáo khác.
Gồm Nguyễn Xuân Hà, 20 tuổi, em ruột của Hải, Nguyễn Thị Hiền, 27 tuổi, vợ của Hải.
Cùng Nguyễn Tài Hoàng, 23 tuổi, em họ Hải, đều có hộ khẩu thường trú tại thôn 3, Đại Tử, xã Đông Thịnh, huyện Đông Sơn.
Tại phiên tòa, sau phần luận tội, Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa tuyên phạt Nguyễn Văn Hải mức án cao nhất là tử hình.
Do có hành vi che giấu tội phạm.
Các bị cáo Nguyễn Xuân Hà bị tuyên phạt 18 tháng tù giam, Nguyễn Thị Hiền và Nguyễn Tài Hoàng mỗi người 12 tháng tù giam.
Đến đây chuyên mục Hành trình phá án của chúng tôi tuần này cũng xin được khép lại.
Chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị, các đồng chí và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.